Một số lượng lớn đầu đốt tinh dầu thuốc lá điện tử không có hóa đơn chứng từ đã bị công an thành phố Bắc Ninh phối hợp với đội quản lý thị trường số 1 phát hiện.
Lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra kho tập kết hàng hóa tại cụm công nghiệp làng nghề Khúc Xuyên, phường Khúc Xuyên, thành phố Bắc Ninh.
Tại thời điểm kiểm tra, đại diện kho tập kết hàng là Ninh Văn Đế, 34 tuổi, ở huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Không xuất trình được giấy phép kinh doanh và hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc số hàng tại kho.
Đồng thời khai nhận nhập nguyên liệu gồm tinh dầu, máy móc để gia công.
Đóng gói thành đầu đốt tinh dầu thuốc lá điện tử và bán ra thị trường.
Hiện lực lượng công an đã tạm giữ gần 400.000 chiếc đầu đốt thành phẩm, trên 300 lọ tinh dầu các loại.
Và nhiều máy móc liên quan để tiếp tục xác minh, làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu môi trường Công an tỉnh Hà Nam.
Phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh Hà Nam vừa tiến hành kiểm tra.
Tại hộ kinh doanh do Quản Trọng Đoàn làm chủ, địa chỉ tại thôn Điền Xá, xã Văn Xá, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện Quản Trọng Đoàn đang kinh doanh buôn bán.
Hộp bột sen ngũ cốc Tâm An loại 500 g một hộp, không rõ nguồn gốc xuất xứ và nơi sản xuất.
Quá trình kiểm tra, chủ hộ kinh doanh không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Giấy tờ liên quan chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa trên.
Hiện cơ quan công an đã tiến hành bàn giao vụ việc trên cho Cục Quản lý Thị trường Hà Nam xử lý theo quy định của pháp luật.
Sau 3 ngày, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở phiên tòa xét xử phúc thẩm các bị cáo có đơn kháng cáo trong vụ án chuyến bay giải cứu.
Hôm nay, hội đồng xét xử phúc thẩm đã ra phán quyết đối với các bị cáo.
Mức án phúc thẩm đối với 21 bị cáo kháng cáo cụ thể như sau.
Bị cáo duy nhất kháng cáo kêu oan là Trần Minh Tuấn, giám đốc công ty Thái Hòa.
Bị tuyên y án sơ thẩm 18 năm tù về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và đưa hối lộ.
Các bị cáo xin giảm nhẹ hình phạt, bị tuyên án như sau.
Phạm Trung Kiên, cựu thư ký Thứ trưởng Bộ Y tế, y án sơ thẩm tù chung thân về tội nhận hối lộ.
Vũ Anh Tuấn, cựu cán bộ công an, y án sơ thẩm, tù trung thân về tội nhận hối lộ.
Nguyễn Thị Hương Lan, cựu Cục trưởng Cục lãnh sự, y án sơ thẩm, tù chung thân về tội nhận hối lộ.
Tô Anh Dũng, cựu Thứ trưởng Bộ Ngoại giao, bị tuyên 14 năm tù, trước đó án sơ thẩm 16 năm tù về tội nhận hối lộ. 5.
Đỗ Hoàng Tùng, cựu Phó Cục trưởng Cục lãnh sự, 10 năm tù, án sơ thẩm 12 năm tù về tội nhận hối lộ.
Bị cáo Hoàng Văn Hưng được giảm án từ chung thân xuống 20 năm tù.
Các bị cáo khác bị tuyên từ 20 tháng đến 9 năm tù.
Sáng nay, Tòa án Quân sự Thủ đô Hà Nội mở phiên tòa xét xử.
Sơ thẩm 7 bị cáo trong vụ án xảy ra tại công ty Việt Á và Học viện Quân y.
Các bị cáo bị Viện Kiểm sát Quân sự Trung ương truy tố về các tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Quân sự Trung ương, khi dịch COVID-19 xuất hiện ở nước ngoài và có nguy cơ cao lây lan vào Việt Nam.
Ban Giám đốc Học viện Quân y có văn bản gửi Bộ Khoa học và Công nghệ về việc đề xuất nhiệm vụ phát triển kit chuẩn đoán viêm phổi do virus corona.
Do vụ lợi cá nhân nên Trịnh Thanh Hùng, cựu phó vụ trưởng vụ khoa học và công nghệ các ngành kinh tế kỹ thuật, Bộ Khoa học và Công nghệ đã thông đồng với Phan Quốc Việt, Tổng giám đốc công ty Việt Á và Hồ Anh Sơn, cựu thượng tá, phó giám đốc Viện Nghiên cứu Y Dược học Quân sự để đưa công ty cổ phần công nghệ Việt Á, công ty Việt Á vào tham gia đề tài với vai trò là cơ quan phối hợp sản xuất 20.000 test kit thử nghiệm và sau đó để Việt Á được cấp phép sản xuất thương mại trái với pháp luật bộ kit.
Trong vụ án này, Việt đã gian dối trong làm thủ tục cấp phép bộ sản phẩm kit tại Bộ Y tế để được Bộ Y tế ra quyết định cấp phép tạm thời và quyết định cấp phép lưu hành bộ kit cho công ty Việt Á trái pháp luật.
Hành vi gian dối này của các bị cáo trong việc tiếp nhận, nghiên cứu, nghiệm thu, quyết toán số tiền Bộ Khoa học và Công nghệ giao Học viện Quân y nghiên cứu đề tài đã gây thiệt hại gần 18,5 tỷ đồng.
Ngoài ra, Hùng và Việt còn thông đồng trong việc gian dối để công ty Việt Á được cấp phép và sản xuất thương mại trái phép bộ kit.
Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong 3 ngày.
Cũng trong ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình ra quyết định khởi tố bị can và thi hành lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với Đặng Thành Trung, Phó Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới 7302G tại thôn Thanh Lương, xã Quảng Xuân, huyện Quảng Trạch về tội nhận hối lộ.
Kết quả điều tra ban đầu xác định trong quá trình công tác từ tháng 6 năm 2021 đến năm 2022, Đặng Thành Trung đã nhận hối lộ của 9 chủ phương tiện trên địa bàn tỉnh Quảng Bình để làm khống.
Bốn hồ sơ thiết kế thi công cải tạo, nghiệm thu, kiểm định và cấp giấy chứng nhận chất lượng an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường xe cơ giới trái quy định của nhà nước.
Bước đầu cơ quan công an xác nhận số tiền mà Đặng Thành Trung nhận hối lộ là hơn 122 triệu đồng. Hiện vụ việc vẫn đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình tiếp tục điều tra. Thưa quý vị, sau 3 ngày, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở phiên tòa xét xử phúc thẩm các

bước đầu cơ quan công an xác nhận số tiền mà điều tra quảng bình tiếp tục điều tra